Trước tình hình đó, thời gian qua, tỉnh Quảng Ninh luôn khuyến khích phát triển các mô hình ứng dụng khoa học công nghệ tiên tiến, hiện đại vào sản xuất.
Tại thị xã Đông Triều, cơ sở sản xuất rau thủy canh 188 là đơn vị đầu tiên triển khai mô hình sản xuất thủy canh tại Quảng Ninh.
Bắt đầu từ tháng 10 năm 2016 cho tới nay, mô hình thủy canh hồi lưu được cơ sở trồng trên diện tích 5.000 m.
Toàn bộ hệ thống gồm khu vực nhà ươm, nhà lưới, nhà sơ chế.
Với hệ thống nhà màng, lưới che tự động, quạt gió, máy lạnh điều chỉnh nhiệt độ, máng thủy canh, hệ thống lọc nước, ống bơm và dẫn nước dinh dưỡng. Để trồng được cái rau thủy canh thì điều đầu tiên là mình cần yếu tố đầu tiên là nước. Nước là yếu tố quan trọng nhất. Sau đó về đến khí hậu thời tiết thì ở ngoài Bắc mình thì cái khí hậu nó khắc nghiệt hơn Đà Lạt. Do
Vậy là cái cơ sở đầu tư mình cần phải cải tạo nhiều hơn. Yếu tố quan trọng trong sản xuất thủy canh là nguồn nước và công thức pha chế hỗn hợp dinh dưỡng.
Để có nước sạch sản xuất, cơ sở phải khai thác nguồn nước ngầm ở độ sâu từ 100 đến 120 mét.
Sau đó lọc qua hệ thống rồi mới đưa tới khu bơm tổng.
Tại đây, nước được hòa trộn dinh dưỡng theo công thức riêng, phù hợp rồi dẫn tới các máng trồng.
Cơ sở sản xuất rau thủy canh 188 đang áp dụng mô hình thủy canh hồi lưu.
Theo đó, nguồn nước chứa chất dinh dưỡng được bơm vào các đầu máng trồng và luân chuyển trong máng cho tới cuối.
Tại đây, nước được thu hồi, đưa trở lại bơm tổng để tiếp tục lọc và quay lại chu trình.
Để hệ thống vận hành ổn định, kỹ sư và công nhân phải thường xuyên kiểm tra chất lượng nước với tần suất từ 2 đến 3 lần mỗi ngày về độ pH và chất lượng.
Ngoài nước, cơ sở còn sử dụng chế phẩm từ xơ dừa để làm giá thể ươm cây giống.
nguồn sơ dừa được nhận được
Được nhập từ miền Nam. Sau khi xử lý sạch khuẩn và mầm bệnh mới được đưa vào ươm cây non.
Công dụng của giá thể là giúp cây non phát triển bộ rễ thời gian ban đầu.
Hạt giống được nuôi trong khu vực vườn ươm từ 12 đến 15 ngày tùy theo cây giống.
Khi đủ điều kiện, cây giống sẽ được đưa ra vườn trồng trong hệ thống màng kín.
Ưu điểm của sản xuất thủy canh so với thổ canh truyền thống là rau không tiếp xúc trực tiếp với đất mà được trồng trên các giá.
Cách mặt đất 1 mét nên cách ly với các loại sâu hại từ đất.
Ngoài ra, nhờ trồng trong nhà màng, rau không bị ảnh hưởng bởi các tác nhân sâu bệnh và ô nhiễm bên ngoài.
Tuy rau thủy canh ít sâu bệnh, nhưng tại cơ sở sản xuất rau 188, công nhân và kỹ sư vẫn tự điều chế các dung dịch bảo vệ thực vật sinh học.
Như hỗn hợp gừng tỏi, ớt, rượu để phun khi phát hiện sâu bệnh.
Chính vì áp dụng khoa học công nghệ cao nên cơ sở sản xuất rau thủy canh 188.
Chỉ cần 15 công nhân cho diện tích hơn 5.000 m2 để cung cấp khoảng 4,5 tấn rau tươi mỗi tháng cho thị trường các tỉnh như Quảng Ninh, Hải Dương, Hà Nội.
Hiện tại là tôi có 12 vườn, 12 nhà màng và 2 nhà sơ chế, một nhà sơ chế và một nhà ươm.
Hiện tại là phân công là mỗi một công nhân có thể phụ trách một nhà.
Và buổi sáng thì các đến thì khâu.
Vệ sinh là quan trọng nhất.
Buổi sáng là họ bỏ ra 15 phút để vệ sinh.
Đối với cái nhà giá thể thì công nhân họ sẽ phải đi một lượt quanh vườn để phát hiện ra sâu bệnh.
Hoặc là những cây nhiễm bệnh để đưa ra khỏi vườn một cách nhanh chóng.
Đối với nhà thủy canh rau ăn lá thì công nhân họ sẽ phải đi kiểm tra các cái máng ống nước.
Để thông nước tránh tắc thì cây sẽ không được ăn dinh dưỡng, nó sẽ bị héo chết.
Hiện nay, cơ sở canh tác 10 loại rau ăn lá phổ biến như rau cải, rau dền, rau muống, xà lách.
Rau cải, rau muống, rau dền, rau mồng tơi có thời gian sinh trưởng từ 25 đến 30 ngày tính từ lúc gieo hạt.
Trong khi đó, rau xà lách là từ 40 đến 45 ngày.
Do các chất dinh dưỡng được hòa tan trong nước theo tỷ lệ phù hợp vừa đủ.
Nên sản phẩm cuối cùng không còn tồn dư hóa chất hay phải cách ly đủ ngày.
Như cây trồng thổ canh.
Sau thu hoạch, rau được chuyển vào khu sơ chế, cắt bỏ rễ, tháo cốc nhựa.
Cuốn màng bọc thực phẩm quanh gốc để giữ độ tươi.
Công nhân tiếp tục đóng rau vào túi ly lông có nhãn mát rồi đóng thùng.
Đưa vào xe lạnh và vận chuyển theo đơn đặt hàng.
Trong khi đó tại huyện Hoành Bồ, dự án ứng dụng công nghệ để phát triển vùng trồng hoa chất lượng cao.
Đã được Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đầu tư triển khai trên địa bàn huyện từ năm 2000.
Trang trại sản xuất hoa lan chất lượng cao tại thôn Đồng Ho, xã Sơn Dương.
Là một trong những cơ sở được sự tư vấn giúp đỡ về kỹ thuật của phòng nông nghiệp.
Và Phát triển Nông thôn huyện Hoành Bồ đã áp dụng công nghệ trong trồng hoa.
Trang trại chủ yếu trồng các loại hoa lan, trong đó phần lớn diện tích là lan hồ điệp.
Đây là loài hoa cao cấp, đẹp, bền, có giá trị kinh tế cao.
Và đặc biệt được ưa chuộng vào dịp Tết Nguyên đán.
Với sự hỗ trợ của.
Quan tâm của lãnh đạo tỉnh, huyện và chủ động của doanh nghiệp.
Thì doanh nghiệp đã chủ động sản xuất hoa lan điệp.
Từ khâu giống trong nhà nuôi cấy mô.
Đến cái giai đoạn đưa ra sang bầu lần 1, lần 2.
Và nuôi trồng thành hoa thành phẩm.
Cung cấp cho người tiêu dùng trong dịp Tết Nguyên đán.
Trang trại sản xuất hoa lan chất lượng cao Đồng Ho.
Được đầu tư với quy mô lớn theo tiêu chuẩn chất lượng cao.
Từ hệ thống nhà lưới màng kín, hệ thống quạt gió.
Máy tăng giảm nhiệt độ cho đến các thiết bị điện, lọc nước tưới.
Một trong những điểm nổi bật của nhà lưới hiện đại này.
Là điều chỉnh được ánh sáng, nhiệt độ.
luôn được duy trì ở mức từ 18 đến 24 độ C.
Những năm trước đây, hoa lan phải mua giống từ nước ngoài về sản xuất.
Vì thế cơ sở luôn gặp khó khăn.
Do nhu cầu về nguồn giống hoa lan ngày càng cao.
Trong khi đó, việc áp dụng các phương pháp nhân giống truyền thống.
Tách chiết với hệ thống nhân thấp.
Hoàn toàn khó đáp ứng được nhu cầu sản xuất.
Đến nay, việc ứng dụng quy trình công nghệ nhân giống hoa lan.
Bằng phương pháp nuôi cấy mô với hệ số nhân tăng gấp nhiều lần.
để tăng sản lượng cây giống đã được áp dụng cho hiệu quả cao.
Được biết từ năm 2014, huyện Hoành Bồ đã vận động được doanh nghiệp.
Đầu tư xây dựng nhà nuôi cấy mô.
Chủ động nguồn giống và cung cấp cho thị trường địa phương.
Cùng một số tỉnh lân cận.
Trang trại hoa tại thôn Đồng Ho đã áp dụng thành công phương pháp nhân giống.
Bằng nuôi cấy mô và được thực hiện trong những phòng thí nghiệm đạt chuẩn.
Thay vì nhập giống những loại hoa có giá trị thương phẩm cao.
Như lan hồ điệp, địa lan như trước đây.
Thì giờ đây trang trại đã tự chủ được nguồn cây giống.
Và tiến tới là nơi cung cấp giống hoa lan cho cả vùng.
Trung bình để cho ra một cây lan hồ điệp.
Phải mất thời gian từ 18 đến 20 tháng.
Tuy nhiên, khi áp dụng công nghệ mới.
Thì thời gian giảm xuống chỉ còn 12 tháng.
Trước đây, các loại hoa lan cao cấp như lan hồ điệp, địa lan.
Hầu hết nhập từ Thái Lan, Trung Quốc.
Với số lượng lên đến hơn 90%.
Thì nay các trang trại hoa tại Hoành Bồ.
Đã dần lấy lại thị phần trên thị trường.
Để có được kết quả này.
Thì sự gắn kết của chính quyền huyện Hoành Bồ.
Với các cơ sở nông nghiệp đóng vai trò rất quan trọng.
Phòng nông nghiệp thì sẽ.
Phối hợp cùng với các phòng ban chuyên môn khác.
Đặc biệt là phòng kinh tế hạ tầng.
Là cơ quan tham mưu cho Ủy ban dân huyện.
Quản lý nhà nước về lĩnh vực khoa học công nghệ.
Thì sẽ tham mưu cho huyện tiếp tục.
Rà soát để bổ sung điều chỉnh các quy hoạch.
Các vùng sản xuất tập trung.
Làm cái cơ sở, làm cái hành lang pháp lý.
Để các kêu gọi, mời gọi các nhà đầu tư.
Cũng như là để đầu tư các cái dự án.
Ứng dụng khoa học công nghệ.
Với các cái sản phẩm đặc trưng.
Sản phẩm thế mạnh của Hoành Bồ.
Cũng trong lĩnh vực nông nghiệp.
Quảng Ninh còn có nhiều mô hình.
Ứng dụng khoa học công nghệ tiên tiến.
Hiện đại vào sản xuất.
Như mô hình ao nuôi tôm.
Theo công thức hai giai đoạn.
Kết hợp công nghệ sinh học.
Semi Biolog tại Móng Cái Đầm Hà. Đi kiểm tra đi.
Có thể nói chủ trương tăng cường ứng dụng công nghệ.
Chủ động được nguồn giống.
Cho phép các cơ sở nông nghiệp.
Tạo ra những sản phẩm.
Có giá trị, giảm dần ngoại nhập.
Đáp ứng được nhu cầu ngày càng cao.
Của người tiêu dùng, góp phần tạo ra.
Bước đột phá mới, khẳng định.
Và nâng tầm chất lượng cho sản phẩm nông nghiệp.
Của tỉnh Quảng Ninh.